Trong thời gian thăm Việt Nam, Thống tướng Min Ong Lài sẽ có hội kiến với Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Chào xã giao Chủ tịch Quốc hội và dự lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong số các lãnh đạo doanh nghiệp APEC đang hiện diện tại Việt Nam.
Có tới 44% cho biết có kế hoạch tăng cường đầu tư vào Việt Nam trong năm tới.
Đây là thông tin trong báo cáo kinh doanh xuyên lãnh thổ trong khu vực châu Á Thái Bình Dương năm 2015.
Vừa được công ty kiểm toán hàng đầu thế giới PwC công bố.
Mức độ tự tin về tăng trưởng doanh thu của các lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam đạt mức cao nhất 5 năm qua.
Với 49% trả lời rất lạc quan về tăng trưởng doanh thu trong năm tiếp theo so với chỉ số trung bình trong khối APEC là 34.
Kết quả khảo sát cho thấy các lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam có mức độ ưu tiên.
Đáng kể tới phát triển công nghệ cũng như trang bị nguồn nhân lực.
Những kỹ năng cần thiết để doanh nghiệp duy trì năng lực cạnh tranh trên thị trường.
Điều này cũng phù hợp với xu thế trên toàn cầu hiện nay.
Khoảng 80% các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Việt Nam nhìn nhận phát triển công nghệ là ưu tiên chiến lược.
Đây là tín hiệu khả quan khi đa số các lãnh đạo có kế hoạch tăng phân bổ ngân sách.
Đặc biệt cho tích hợp dữ liệu và hệ thống cũng như đẩy mạnh phát triển các kỹ năng số trong 2 năm tới.